chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Vào hộp sọ thì tôi nghĩ là có lẽ bất kỳ ai trong chúng ta đều cảm thấy rất là đau lòng.
Và cả phẫn nộ nữa. Và thực tế là chỉ vài tháng sau khi bố mẹ cháu ly hôn.
Thì bé đã tới 4 lần phải nhập viện.
Và lần nào thì cũng trong tình trạng rất là nguy kịch.
Dù đang trong quá trình điều tra.
Nhưng mà tôi nghĩ là có lẽ là chúng ta cũng cảm thấy là có cái điều gì đó bất thường ở đây.
Chúng ta phải nhìn nhận thẳng thắn là bé đã không được bảo vệ và chăm sóc tốt.
Vậy với cái vai trò là Phó Chủ tịch Thường trực Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Thì bà có cảm nghĩ như thế nào và bà đánh giá như thế nào về cái vụ việc xảy ra lần này?
Phải nói là Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam và bản thân tôi.
Khi nhận được những thông tin này thì phải nói là hết sức xót xa.
Một em nhỏ, rất là nhỏ.
Mà rơi vào một cái tình cảnh mà phải nói là quá đau đớn.
Và chúng ta thấy những cái trường hợp này là.
Em đã liên tiếp bị những cái cuộc mà phải đưa đi cấp cứu.
Nhưng một điều đáng buồn là.
Chúng ta không phát hiện sớm.
Trong thời gian rất ngắn mà em đã phải đi cấp cứu đến 4 lần.
Và có những lần là do uống thuốc sâu.
Thế và như vậy là người thân rồi những người ở xung quanh.
Cũng không hề nghĩ đến là có cái nguy cơ nào đang rình rập em không.
Rồi là lại nuốt vào những cái dị vật cũng phải đi cấp cứu.
Nghe trong thời gian rất là ngắn mà 4 lần nhập viện như thế.
Và những cái điều đó không phải tự dưng em ấy.
Có thể là có.
Thuốc sâu.
Thì ai để sơ suất?
Hay ai làm thế nào.
Mà để em bé đến mức mà đã phải cấp cứu.
Mà lần ấy cũng tiên lượng rất xấu rồi.
Còn lần này thì thực sự.
Là phải nói là.
Mọi người nghe thấy mà ngay chúng tôi.
Thì cũng cảm thấy là quá xót xa.
Và phẫn nộ.
Không biết là chăm sóc nuôi dạy như thế nào.
Mà lại để các em bé mà bị.
Những 9 cái đinh nhỏ như thế găm trong đầu.
Để có cái nhìn đa chiều hơn.
Về vụ việc này thì ngay bây giờ chúng tôi sẽ.
Kết nối trực tuyến với luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Xin chào luật sư ạ.
Quan điểm của luật sư về vụ việc này như thế nào?
Theo quan điểm của luật sư.
Trong cái vụ việc này.
Rõ ràng là đã có cái dấu hiệu bạo hành trẻ em.
Nên cần thiết.
Phải nhanh chóng điều tra.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thì rõ ràng là cái việc cháu.
Bị đinh ghim găm vào.
Trong đầu như vậy là hành vi có.
Chủ ý được tác động trực tiếp.
Của một cái loại hung khí nguy hiểm gây nên.
Xác định cái sự việc.
Là đặc biệt nghiêm trọng.
Sau khi nhận được nguồn tin báo.
Về tội phạm.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã ngay lập tức vào cuộc.
Quyết liệt điều tra để làm rõ.
Trên cơ sở phối hợp.
Với các phòng ban nghiệp vụ.
Của Công an Hà Nội.
Đã tổ chức điều tra.
Và cho đến thời điểm hiện nay.
Cũng đã làm rõ được.
Cái nghi phạm có liên quan đến cái việc.
Mà bạo hành cháu bé.
Cháu bé được chẩn đoán là bị.
Chấn thương sọ não và trong trường hợp là.
Nếu như cháu bé bị chấn thương sọ não.
Do bị bạo hành thì.
Đối tượng gây ra sẽ phải đối mặt với mức án như thế nào?
Thưa luật sư.
Trong trường hợp nếu xác định được.
Đối tượng có liên quan.
Đến việc bạo hành cháu bé.
Gây nên những cái.
Chấn thương nghiêm trọng.
Về sọ não.
Thì chắc chắn đối tượng sẽ phải.
Chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Theo quy định tại điều.
123 Bộ luật hình sự.
Năm 2015 sửa đổi năm 2000.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng.
Giết người dưới 16 tuổi.
Và có tính chất côn đồ.
Trong trường hợp mà cháu bé.
Bị tử vong thì.
Nghi phạm sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất.
Là tử hình.
Là có căn cứ đúng quy định của pháp luật.
Chúng ta cần phải.
Làm rõ được là.
Trước cái thời điểm cháu nhập viện này.
Thì có hay không?
Cái việc là cháu bị các cái đối tượng.
Cảm ơn luật sư.
Với những phân tích vừa rồi.
Trở lại với bà Hồng ạ.
Thưa bà, như luật sư vừa phân tích thì.
Tử hình là cái mức án cao nhất.
Mà các đối tượng bạo hành trẻ em có phải chịu.
Tuy nhiên thì thực tế là.
Vẫn còn có những đứa trẻ khác.
Đặc biệt là những đứa trẻ mà có bố mẹ ly hôn.
Vẫn đang phải chịu bạo hành.
Ngay trong chính ngôi nhà của mình mà.
Chúng ta vẫn chưa phát hiện được những cái vụ việc đó.
Như là một tảng băng chìm vậy.
Vậy theo bà thì vì sao?
Đâu là cái nguyên nhân mà chúng ta chưa phát hiện sớm?
Được các cái vụ việc đó và đâu là giải pháp ạ?
Phải nói như thế này.
Tình trạng ly hôn ly thân hiện nay.
Là càng ngày càng có xu hướng cao.
Cái những em bé.
Là những người thiệt thòi nhất.
Và trong những vụ ly hôn ly thân này.
Mà nếu mà bố hoặc mẹ đã có con riêng.
Thì cái việc mà.
Để đảm bảo an toàn cho các cháu bé đó.
Gần đây hai vụ xảy ra lớn như vậy.
Đều là mẹ.
Chung sống như nhân tình với bố.
Hoặc mẹ bố.
Đang sống như nhân tình với một người khác.
Gây ra thì chúng ta phải thấy là gì?
Các em còn rất là nhỏ.
Các em rất non nớt.
Trẻ em thì người khác dọa là đã sợ rồi.
Nên các em không dám nói.
Thế mà bây giờ.
Những người xung quanh.
Và không phát hiện sớm.
Thì những cái hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Theo tôi thì vừa trước.
Tình hình này.
Thì đầu tiên là các gia đình.
Ông bà chú bác.
Rồi nội ngoại.
Khi mà một cặp vợ chồng chung sống với nhau.
Không lành lặn mà phải ly hôn ly thân.
Thì người thân lập tức phải nghĩ đến.
Em bé, con em của mình.
Nếu mà tốt thì không sao.
Nhưng nếu mà xấu thì em bấu víu vào đâu?
Nên chúng ta phải thường xuyên.
Có cái sự giám sát.
Hỏi thăm xem con em của mình như thế nào.
Và nếu có những cái vết thương.
Gì trên người như cái trường hợp.
Em bé lần này ấy.
Thì một lần đi viện thôi.
Đã phải nghĩ đến.
Là có bị người nào đánh đập không?
Có bị người nào hãm hại không?
Chứ không thể để đến lần thứ tư nữa.
Và một điều nữa là cộng đồng xung quanh.
Chúng ta phải hết sức chú ý.
Là bây giờ ấy, tới này.
Hiện nay chúng ta đang sửa cái luật.
Phòng chống bạo lực gia đình ấy.
Thì nên chăng chúng ta phải có những cái hình thức là.
Với những cái cặp hôn nhân ly hôn ly thân như thế này.
Khi đến ở đâu là phải trình báo.
Và có sự giám sát của cộng đồng.
Và như thế thì chúng ta.
Phát hiện được sớm.
Để cứu các em.
Để có những cái hình thức là thay đổi.
Khi mà không nuôi được nữa.
Thì thay đổi cho người khác nuôi.
Và hiện nay chúng ta có rất nhiều những cái gia đình.
Người ta có tấm lòng nhân ái.
Không phải con em người ta, người ta cũng sẵn sàng nuôi.
Và nhà nước chúng ta, các tổ chức.
Cũng sẵn sàng có những cái mái ấm nhà mở.
Nếu đã lấy người khác.
Mà không ly hôn, không nuôi được con.
Thì hãy trả lại các em bé.
Cho gia đình, cho cộng đồng.
Để mọi người yêu thương chăm sóc.
Chứ tránh để cái trường hợp.
Đáng tiếc đau lòng như thế này xảy ra.
Như bà cũng vừa phân tích thì là không phải là tất cả.
Các vụ bạo hành trẻ em đều là có nguyên nhân là cha mẹ ly hôn.
Thế nhưng mà hai cái vụ việc gần đây nhất.
Mà chúng ta thấy đó là cái vụ bé gái 8 tuổi.
Và cái vụ việc bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành này thì.
Đều có các đặc điểm chung là cha mẹ ly hôn.
Bởi vậy mà có ý kiến cho rằng là.
Khi mà cha mẹ ly hôn thì chính quyền sở tại.
Cần được giao trách nhiệm là.
Quản lý hay là giám sát sức khỏe của các em.
Và đồng thời cũng có cái ý kiến cho rằng là.
Liệu chúng ta có nên hình sự hóa?
Cái việc mà ngăn cấm cha mẹ sau khi ly hôn.
Mà thăm nom các em hay không?
Thì quan điểm của bà như thế nào?
Tôi gần đây thì nhận được rất là nhiều.
Những cái đơn thư của công dân.
Trong đó có cả các ông bố.
Có cả các bà mẹ mà ngay ở Hà Nội này.
Cái tình trạng mà ngăn cấm.
Không cho gặp con, không cho chăm sóc nuôi dưỡng.
Là đang diễn ra.
Thứ hai là bây giờ các cặp gia đình.
Mà có trình độ.
Rồi là có điều kiện.
Thì lại đang tranh giành cái.
Quyền nuôi con.
Thì những cái điều mà chúng ta đặt ra.
Ở đây thì phải nói là.
Những cái cặp này.
Chính xác là chúng ta phải có những cái sự giám sát của cộng đồng.
Trước kia chúng ta chưa có quy định.
Thì bây giờ phải có quy định.
Thế nhưng cũng có người đặt ra là thế.
Thì chính quyền lấy người ở đâu?
Để giám sát cái việc này.
Thì theo tôi là cộng đồng ở đây.
Chính quyền chịu trách nhiệm.
Nhưng mà có thể phân công cho cái tổ dân phố ở đấy.
Cho những cái người hàng xóm thân thiết ở đấy.
Để người ta biết.
Là các cháu đang sống như thế nào.
Có vấn đề gì không?
Và định kỳ hàng một tháng hay bao nhiêu ngày.
Thì có cái nhận xét.
Để anh có tiếp tục được nuôi không?
Và coi như nếu ông bố bà mẹ.
Mà bị ngăn cấm nuôi dưỡng.
Thì phải báo ngay để thay đổi này.
Thay đổi ngay cái quyền nuôi con.
Và thủ tục theo tôi chúng ta cũng làm.
Thủ tục chúng ta cũng phải sửa.
Cho nó thuận lợi.
Chứ còn nhiều trường hợp thì.
Hiện nay chúng ta vẫn đang quy định là.
Tòa án nhân dân cấp quận huyện sẽ thay đổi cái quyền này.
Thì nhiều ông bố bà mẹ cũng chưa biết được.
Theo tôi là.
Về bên cạnh cái vấn đề.
Là giám sát tại cộng đồng.
Mọi người cùng chăm sóc các bé.
Thì về mặt chế tài hoặc những cái quy định của nhà nước.
Chúng ta cũng phải làm nghiêm khắc.
Nhưng mà dễ tiếp cận để người dân có thể thực hiện được.
Để trẻ em được bảo vệ và chăm sóc tốt nhất.
Thì tôi nghĩ là đó là trách nhiệm.
Không phải của một cá nhân ai.
Mà của tất cả mọi người.
Thì có như vậy thì trẻ em mới được bảo vệ ạ.
Cảm ơn bà về cuộc trao đổi vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Thiếu niên nhi đồng là người chủ tương lai của nước nhà.
Vì vậy, chăm sóc và giáo dục tốt các cháu.
Là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân.
Chỉ khi trẻ em được mỗi cá nhân.
Mỗi gia đình và toàn xã hội yêu thương.
Thì chúng ta mới có thể không còn nghe những câu chuyện đau lòng như trên.
và tiếp theo của chương trình an ninh ngày mới
Thì xin mời quý vị cùng đến với một vài chính sách.
Và những quy định mới trong tháng 1 này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hướng dẫn các địa phương cho học sinh 12 tuổi trở lên.
Đi học trực tiếp an toàn trở lại.
Sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Sớm nhất có thể.
Nhất là đối với các địa phương có tỷ lệ cao.
Trong việc tiêm đủ liều vaccine cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là nội dung thông báo số 18 kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ.
Về việc xem xét mở cửa trở lại trường học.
Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định thanh tra.
Việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine.
Thuốc phòng chống dịch COVID-19 của Bộ.
Và một số đơn vị sự nghiệp thuộc bộ.
thời kỳ thanh tra từ mùng một tháng một năm hai nghìn hai mươi

Khi cần thiết.

Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sẽ sớm trình Thủ tướng Chính phủ kế hoạch mở cửa toàn bộ thị trường du lịch quốc tế.
Tốt nhất là vào dịp 30 tháng 4 này.
Bộ trưởng lưu ý ngành du lịch phải có những bước chuẩn bị tốt nhất cho kế hoạch này.
Tự tin nhưng không chủ quan, có độ sẵn sàng thích ứng cao.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Thành phố sẽ không bắn pháo hoa vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán 2022 như kế hoạch ban đầu.
Trước đó, thành phố đã báo cáo xin ý kiến chính phủ về việc bắn pháo hoa đêm giao thừa Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Trên tinh thần để đảm bảo phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân là trên hết.
Ban cán sự Đảng Chính phủ đề nghị chưa nên cho phép Hà Nội bắn pháo hoa dịp Tết Nguyên đán Nhâm.

tiếp theo trong bản đề ngày mới mấy quý vị
Cùng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý trên các trang báo ra sáng nay.
Báo Tuổi Trẻ thông tin vào ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín, bảo đảm an toàn hiệu quả công tác phòng chống dịch trong dịp Tết Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Công điện yêu cầu tập trung chỉ đạo triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa trong việc tổ chức việc tiêm vaccine phòng covid.
mười chín mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên và mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc quy định và tổ chức thực hiện các biện pháp y tế hành chính.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân, người lao động thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê, sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ thông tin, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng vừa thay mặt Thường trực Thành ủy ký ban hành công điện.
Về việc tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Thành phố. Theo đó, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu siết chặt kỷ luật kỷ cương trong công tác phòng chống dịch.
Lãnh đạo các địa phương phải tập trung quyết liệt chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch, không lơ là chủ quan.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán, góp phần đảm bảo phục vụ nhân dân đón Tết bình an, vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm.
Đặc biệt là chuẩn bị và cung cấp kịp thời các túi thuốc ABC cho người dân, nâng cao năng lực điều trị F0 tại nhà.
Và tại các tầng điều trị, hạn chế mức thấp nhất ca chuyển nặng và ca tử vong.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị, nhiều chuyên gia cho rằng với việc đáp ứng các điều kiện cơ bản.
Thì mở cửa trường học trên diện rộng là nhu cầu cấp thiết trong bối cảnh hiện nay.
Thông tin cho biết Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho rằng tỷ lệ tiêm vaccine trên cả nước đạt rất cao.
Điều kiện thuốc chữa có cải thiện, điều kiện phòng chống dịch như hiểu biết và thích ứng của người dân.
Cũng được nâng cao, các địa phương có nhiều kinh nghiệm trong phòng chống dịch.
Với sự khuyên cáo của các tổ chức quốc tế, phân tích kinh nghiệm các nước thì đây chính là lúc cần thiết điều chỉnh.
Trong mở cửa trường học một cách an toàn như tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Trong thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Báo Lao động thông tin vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ sai phạm.
Trong mua sắm thiết bị y tế xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Thông tin cho biết theo cáo trạng vào năm 2012, Bệnh viện Bạch Mai triển khai đề án sử dụng các trang thiết bị y tế.
Từ nguồn xã hội hóa. Biết điều này, vào tháng 5 năm 2016, bị can Tuấn đã gặp giám đốc bệnh viện Bạch Mai.
Nguyễn Quốc Anh đề nghị bán robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não với giá là 39 tỷ đồng.
Và robot Mako hỗ trợ phẫu thuật khớp gối với giá là 44 tỷ đồng. Theo cáo trạng thì robot hàng mới 100%.
Giá máy 7 tỷ đồng và thuế nhập khẩu có tổng trị giá là 7,4 tỷ đồng.
Tức là chỉ bằng gần 1/5 giá mà Bệnh viện Bạch Mai đã thỏa thuận là 39 tỷ đồng.
Như báo Công an Nhân dân đã đưa tin, dù đã được các cơ quan chức năng cảnh báo xong hình thức lừa đảo đầu tư.
Qua mạng vẫn nở rộ và thêm nhiều nạn nhân tiếp tục dính bẫy.
Bộ Công an và Bộ Công Thương cũng đã liên tục đưa ra cảnh báo nhiều loại hình lừa đảo nở rộ.
Trong đợt dịch Covid-19 với nhiều thủ đoạn mới mà nổi bật là các mô.
Hình lừa đảo tài chính, lừa đảo kiểu Ponzi đa cấp lấy tiền người sau trả cho người trước.
Và khuyến khích nạn nhân tố giác.
Tuy nhiên, các hình thức kinh doanh này đều không hợp pháp nên nhiều người lỡ bị lừa cũng phải chấp nhận.
Ngậm bồ hòn làm ngọt, không dám tố cáo vì sợ liên lụy.
Hiện nay danh sách nạn nhân của những mô hình lừa đảo này ngày càng dài.
Báo Tuổi Trẻ thông tin vào tối ngày 19 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đơn vị đã bàn giao.
Nghi phạm Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất và hồ sơ vụ việc cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội để tiếp tục làm rõ vụ việc cháu bé 3 tuổi có dị vật giống như là đinh găm vào hộp sọ.
Theo công an, nghi phạm Huyên chính là người tình của mẹ cháu bé.
Trong ngày, ông Nguyễn Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị.
Công an tp Hà Nội nhanh chóng chỉ đạo xác minh điều tra vụ việc và xử lý nghiêm hành vi bạo lực trẻ em nếu có.
Bên cạnh đó, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp ban đầu 13 triệu đồng.
Để điều trị chăm sóc sức khỏe cho cháu bé.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những nội dung đáng chú ý đã phát.
Trong An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên, đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Một đường dây gồm 41 đối tượng do Lê Bá Hải, sinh năm 1990.
Trú tại quận Thanh Xuân, thành phố.
Hà Nội cầm đầu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định có khoảng hơn 5.000 người bị hại ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đã bị đường dây lừa đảo hơn 100 tỷ đồng.
Lợi dụng tâm linh để mưu lợi riêng thông qua việc tìm kiếm hải cốt liệt sĩ.
Đưa ra nhiều thông tin gian dối là có khả năng thấu thị chữa bệnh, làm cho nhiều người tin tưởng.
Vũ Thị Hòa sinh năm 1972, cùng chồng là Chu Xuân Thu, trú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Với tội danh trên, Hòa đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tuyên án tù chung thân, Thu 18 năm tù giam.
Cách đây chưa đầy một tháng, một bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong do bị mẹ kế hành hạ đánh đập trong suốt thời gian dài.
Thì lại có thêm một bệnh nhân nhi 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Với 9 chiếc đinh gỗ ở sọ.
Và tổ chức não của bé. Đã đến lúc cần tăng cường các chế tài, thay đổi luật đủ sức răn đe để ngăn chặn nạn bạo hành trẻ em.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn các địa phương cho học sinh từ 12 tuổi trở lên đi học trực tiếp an toàn trở lại.
Sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 sớm nhất có thể.
Nhất là đối với các địa phương có tỷ lệ cao trong việc tiêm đủ liều vaccine cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sẽ sớm trình Thủ tướng Chính phủ kế hoạch mở cửa toàn bộ thị trường du lịch quốc tế.
Tốt nhất là vào dịp 30 tháng 4 này, trên cơ sở các địa phương chuẩn bị tốt cho kế hoạch này, có độ sẵn sàng thích ứng cao.